Bộ Công Thương vừa có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh xuất khẩu gạo dự trữ và bình ổn giá thóc gạo trong nước trước diễn biến khó lường của kinh tế thế giới.
Bộ Công Thương yêu cầu thường xuyên duy trì mức dự trữ lưu thông tối thiểu tương đương 5% số lượng gạo mà thương nhân đã xuất khẩu trong 6 tháng trước đó.
Đồng thời có trách nhiệm tổ chức hệ thống phân phối gạo, cung ứng ngay lượng gạo tồn kho và lượng gạo dự trữ lưu thông để bình ổn thị trường nội địa.
Theo chỉ đạo của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.